Hiện tại nước mặn xâm nhập trên các sông chính đang ở mức tương đương đợt hạn mặn lịch sử mùa khô năm hai nghìn.
Dự báo độ mặn sẽ tiếp tục tăng cao và xâm nhập sâu trong tháng 1 năm 2020.
Độ mặn 4 phần nghìn có khả năng xâm nhập cách các cửa sông khoảng từ 53 đến 68 km.
Độ mặn 1 phần nghìn hầu như bao trùm toàn bộ tỉnh Bến Tre.
Và để đối phó với tình huống khẩn cấp này, ngày 14 tháng 1.
Lãnh đạo tỉnh Bến Tre đã ban hành quyết định số 72 về tình huống khẩn cấp do xâm nhập mặn trên địa bàn.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre yêu cầu ngay phương án ứng phó xâm nhập mặn theo kịch bản.
Kiên quyết không để người dân bị thiếu nước uống do bị nhiễm mặn.
Bên cạnh đó, tổ chức huy động mọi nguồn lực phục vụ hoạt động ứng phó xâm nhập mặn theo thẩm quyền.
Trong đó đặc biệt lưu ý huy động các loại phương tiện như xe bồn, xà lan, ghe.
Các phương tiện chuyên dùng khác để vận chuyển nước phục vụ các bệnh viện, khu vực công nghiệp, trường học, nhà hàng, khách sạn.
Đồng thời triển khai ngay các công trình tạm để ngăn mặn, tăng cường tích trữ nguồn nước ngọt phục vụ sinh hoạt, sản xuất.
Như nạo vét canh rạch, đắp đập tạm, thực hiện tốt công tác quản lý, vận hành công trình thủy lợi.